Hai người chết, hai người phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Đó là hậu quả đau lòng khi một gia đình ở Thanh Hóa đốt than tổ ong trong phòng ngủ để sưởi ấm.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 3 tháng 2, tức ngày 3 Tết.
Gia đình một người dân tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương đốt than tổ ong để sưởi ấm.
Chậu than được đặt ở trong phòng, đóng kín cửa.
Đến 9 giờ 20 phút sáng ngày 4 tháng 2, do không thấy mẹ con bà này ra khỏi phòng.
Nên người thân đã vào kiểm tra thì tá hỏa phát hiện bốn người nằm bất tỉnh.
Bà và cháu ngoại sinh năm 2013 được xác định đã chết.
Con gái và cháu ngoại bà này nguy kịch nên đã được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng, nguyên nhân hai người tử vong là do ngạt khí.